Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Bắc Bộ tiếp tục duy trì thời tiết mưa rét trong 10 ngày tới.
Đặc biệt từ ngày 9 đến 11 tháng 2 có nơi rét đậm.
Phía Tây Bắc Bộ, đêm ngày mùng 9 và sáng ngày mùng 10 tháng 2 có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông, trời rét, có nơi rét đậm.
Từ ngày 11 đến ngày 19 tháng 2 có mưa vài nơi, đêm trời rét.
Phía Đông Bắc Bộ, đêm ngày 9 và sáng ngày 11 tháng 2 có mưa phùn và sương mù rải rác, trời rét, có nơi rét đậm.
Từ ngày 12 có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, đêm và sáng trời lạnh.
Từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 2, trời rét, vùng núi rét đậm.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ đêm ngày mùng 9 có mưa, trời rét, sáng có sương mù, trưa chiều trời nắng.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.